Tại thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội và Ban Thường vụ Tỉnh ủy Nam Định tổ chức hội nghị hợp tác phát triển nhằm đánh giá kết quả hợp tác thời gian qua, xác định phương hướng thời gian tới.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội và Bí thư Tỉnh ủy Nam Định Đoàn Hồng Phong chủ trì hội nghị.
Thời gian qua, Hà Nội và Nam Định đã thường xuyên hợp tác chặt chẽ trong các lĩnh vực, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, phát huy thế mạnh của mỗi địa phương, đặc biệt trên lĩnh vực xúc tiến đầu tư.
Từ năm 2016 đến nay, các doanh nghiệp có trụ sở chính đóng tại Hà Nội đã mở trên 100 chi nhánh thành viên tại Nam Định để đầu tư các lĩnh vực như công nghiệp, thương mại, dịch vụ, nông nghiệp công nghệ cao.
Đồng thời, thành phố Hà Nội là thị trường lớn của nhiều sản phẩm thế mạnh của Nam Định.
Như gạo Hải Hậu. Qua thảo luận, hai địa phương nhất trí tiếp tục thúc đẩy hợp tác toàn diện trên ba nội dung công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị và 9 nhóm nội dung phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó hai địa phương phối hợp chặt chẽ với các tỉnh, thành phố vùng đồng bằng sông Hồng trong việc thực hiện nhiệm vụ chung của toàn vùng như phát triển công nghiệp, phát triển du lịch.
Đồng thời phối hợp tổ chức các hoạt động xúc tiến đầu tư, tạo điều kiện để các doanh nghiệp hai bên gặp gỡ tìm kiếm cơ hội đầu tư.